Đầu thú, tại cơ quan công an, đối tượng Ong khai nhận vào ngày 27 tháng 1, tức mùng 3 Tết.
Hai vợ chồng Ong đã xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Trong lúc bực tức, thiếu kiềm chế, Ong đã ra tay sát hại vợ rồi bỏ trốn lên rừng.
Bị lực lượng công an truy bắt cùng với việc thuyết phục vận động nên đến sáng qua 15 tháng 2.
Ong đã quyết định trở về bố đẻ tại thôn Khao Chủ, xã Thanh Vận, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn để ra đầu thú.
Trước đó vào tối ngày 27 tháng 1, bà Hà Thị Duyên, 44 tuổi, là vợ của Ong.
Được người nhà phát hiện trong tư thế nằm ngủ.
Trên người có nhiều vết thương, trong nhà có nhiều vết máu.
Bà Duyên được đưa đi cấp cứu nhưng được xác định là đã tử vong.
Kết quả khám nghiệm ban đầu cho thấy bà Duyên bị vỡ hộp sọ, đa chấn thương dẫn đến tử vong.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng.
Thưa quý vị, vì không làm chủ được cảm xúc hay sự tha hóa xuống cấp đạo đức của một bộ phận giới trẻ ngày nay.
Mà thời gian gần đây thì chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ.
Nhiều người sẵn sàng tước đi mạng sống của người khác, để lại những hậu quả nặng nề.
Năm vụ giết người chỉ vì những mâu thuẫn nhỏ là số vụ án xảy ra trên địa bàn tỉnh An Giang từ đầu năm tới nay.
Ngày 22 tháng 1, sau một cú va quệt giao thông nhẹ.
Nguyễn Phước Giang và Trương Bảo Giang cùng chú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang xảy ra mâu thuẫn.
Đến chiều ngày 7 tháng 2, sau khi uống rượu, Trương Bảo Giang phát hiện Nguyễn Phước Giang.
Đang ngồi nhậu tại thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn.
Nhớ lại mâu thuẫn trước nên đối tượng đã trở về nhà lấy dao bấm rồi quay lại đâm liên tiếp vào người Phước Giang.
Làm nạn nhân gục ngã.
Anh Trần Ngọc Toàn, trú tại tỉnh Bạc Liêu, vì cứu nạn nhân cũng bị đối tượng đâm một nhát vào bụng. Thì tính tiền rồi mà chưa kịp đi về nữa thì nghe bịch bịch bịch rồi tôi quay lại thì tôi nghe.
Một trường hợp khác chỉ vì không giữ được bình tĩnh sau vài lời thách thức.
Của Trần Thanh Hải, chú tại huyện Phú Tân, mà đối tượng Quang Văn Học, người địa phương.
Đã dùng hung khí giấu sẵn trong người đâm nhiều nhát vào Hải, làm nạn nhân tử vong vào chiều 28 Tết.
Những mâu thuẫn tưởng chừng rất nhỏ nhặt có thể giải quyết bằng cách thỏa thuận, nhẫn nhịn.
Nhưng các đối tượng đã hung hăng tìm đến bạo lực để rồi rơi vào hoàn cảnh người mất mạng.
Kẻ tù tội và để lại nhiều hệ lụy cho xã hội.
Nguyên nhân chủ yếu của động cơ là giết người do là.
Mâu thuẫn thù tức, trong đó là có một số trường hợp là do côn đồ càn quấy.
Các đối tượng là khi có sử dụng rượu bia hay các chất kích thích khác.
Thì thường có suy nghĩ là tự cho mình một cái xu hướng là sử dụng bạo lực khi có những cái mâu thuẫn xảy ra.
Thậm chí là một số cái trường hợp như là mâu thuẫn nhỏ như là va quẹt giao thông.
Hay là những cái cho rằng nạn nhân là có cái nhìn đểu đối với mình.
Thì có thể là sử dụng hung khí để mà giải quyết.
Cái mâu thuẫn nó gây ra những cái hậu quả là chết người.
Cái giá phải trả cho những nóng giận tức thời là một bản án nghiêm trị của pháp luật.
Và quan trọng hơn cả là nỗi đau mất mát của những người ở lại.
Đây sẽ luôn là bài học cảnh tỉnh cho những ai còn có thái độ ứng xử nóng vội.
Thiếu kiềm chế bản thân khi giải quyết mâu thuẫn trong sinh hoạt ngày thường.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Giàng của tỉnh Hải Dương vừa điều tra làm rõ.
Bắt giữ 5 đối tượng về hành vi lợi dụng tín nhiệm.
Chiếm đoạt tài sản xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn Tongwei Hải Dương.
Lợi dụng tín nhiệm và nắm rõ quy trình nhập kho nguyên liệu của công ty Tongwei.
Thủ kho của công ty là Phạm Thị Ô Sim, chú tại thành phố Hải Dương đã bàn bạc và cấu kết.
Với bốn đối tượng là Nguyễn Hữu Trung, Đinh Thọ Luân cùng chú tại huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Nguyễn Quang Tuân chú tại tỉnh Quảng Ninh, Nguyễn Đình Chuẩn chú tại tỉnh Bắc Ninh.
Làm giả thủ tục cân trả nguyên liệu của công ty và tiến hành chiếm đoạt 32,56 tấn ngô của công ty.
Do Sim làm việc và đem bán số nguyên liệu trên lấy tiền chia nhau.
Tổng giá trị tài sản ban đầu được xác định là 146 triệu đồng.
Công an huyện Cẩm Giang đã tiến hành khởi tố đối với 5 đối tượng trên và đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, trong số 327 trường hợp cách ly tại nhà và nơi cư trú.
Đến nay thì đã có 279 trường hợp.
Đã qua 14 ngày theo dõi y tế. Theo Sở Y tế tỉnh thì.
Sức khỏe của hầu hết các trường hợp này đều bình thường, chưa phát hiện dấu hiệu nhiễm covid 19.
Đa số các trường hợp được cách ly kể từ ngày tiếp xúc lần cuối với các trường hợp bệnh xác định.
Nghi ngờ hoặc từ ngày nhập cảnh và từ vùng có dịch vào địa bàn tỉnh Quảng Ngãi. Thưa quý vị.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch viêm đường hô hấp cấp covid 19.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tập trung triển khai đồng loạt các biện pháp phòng chống lây lan dịch bệnh.
Trong đó thì công tác rà soát, sàng lọc và quản lý số công dân trên địa bàn đi lao động chui từ Trung Quốc về quê trong dịp Tết.
Được xác định là nhiệm vụ trọng tâm cấp bách.
Phóng sự được thực hiện tại huyện vùng cao Sơn Hà của tỉnh Quảng Ngãi.
Chị Đinh Thị Thảo, 20 tuổi, trú tại thôn Gò Chu, xã Sơn Thành, huyện Sơn Hà.
Lao động chui bên Trung Quốc trở về quê ăn Tết từ ngày 17 tháng 1.
Khi chị Thảo về đến nhà, lực lượng công an huyện và y tế huyện đã chủ động triển khai ngay các biện pháp.
Để quản lý, theo dõi và kiểm tra sức khỏe định kỳ.
Dù không có những biểu hiện nghi vấn nào của dịch bệnh COVID-19 từ Trung Quốc.
Nhưng khi được tuyên truyền, khuyến cáo, chị Thảo đã tuân thủ nghiêm sự quản lý của lực lượng chức năng.
Trong việc phòng ngừa dịch bệnh.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng chủ động theo dõi và thường xuyên kiểm tra thân nhiệt.
Sức khỏe đối với những người thân trong gia đình chị Thảo.
Trước Tết chúng em từ Trung Quốc về Việt Nam ăn Tết.
Lúc này mới biết ở Trung Quốc bùng phát dịch chết người.
Gần một tháng qua, các anh công an thường xuyên hướng dẫn chúng em đi kiểm tra sức khỏe.
Đến lúc này thì em không bị bệnh, em rất mừng.
Công an huyện Sơn Hà đã nhanh chóng vào cuộc phối hợp với các ban ngành chức năng tiến hành rà soát.
Thống kê, lập danh sách sàng lọc và chủ động tham mưu cho cấp ủy chính quyền các cấp.
Có biện pháp cách ly, xử lý kịp thời, không để tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trước tiên thì chúng tôi đã tiến hành là vận động từng gia đình một.
Để họ đưa cái thân nhân của họ nên sớm về Việt Nam.
Thứ hai nữa là đối với những người mà đã về rồi, bây giờ là phải không được đi qua lại Trung Quốc nữa.
Thì đây là trong thời gian dịch, như thế là sẽ ảnh hưởng tính mạng sức khỏe.
Đồng thời việc qua lại nó sẽ vi phạm luật, do đó thì.
Chúng tôi cũng đã kiên trì thường xuyên vận động, kêu gọi người thân cũng như người lao động không được đi.
Đến nay kết quả về cũng rất là cao.
Một tháng qua, Công an huyện Sơn Hà phối hợp với địa phương đã tiếp cận, cách ly và theo dõi trên 20 trường hợp.
Là người lao động chui từ Trung Quốc trở về.
Đã hết thời gian theo dõi ủ bệnh, số công dân từ Trung Quốc trở về đã sinh hoạt lao động bình thường với mọi người xung quanh.
Ủy ban nhân dân xã cũng đã chỉ đạo phối hợp với lực lượng công an là xuống kiểm tra xác minh cụ thể.
Có trường hợp đi làm ăn ở Trung Quốc.
Ngoài ra thì phối hợp cùng với các trạm y tế.
Thường xuyên kiểm tra các đối tượng đo thân nhiệt hàng ngày theo dõi.
Hiện công an huyện Sơn Hà tiếp tục phân công cán bộ theo dõi địa bàn, trực tiếp xuống nắm tình hình.
Và tham mưu cho địa phương tuyên truyền để mọi người dân nhận thức đầy đủ, sâu sắc về tình hình dịch bệnh.
Cũng như các biện pháp phòng tránh.
Vận động những gia đình có người đi lao động chui ở Trung Quốc sau khi có người thân trở về.
Thì tự giác thông báo cho chính quyền hoặc lực lượng công an để thực hiện đúng đủ các biện pháp phòng chống lây lan dịch bệnh.
Để quản lý chặt chẽ các trường hợp bệnh tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Cục Quản lý khám chữa bệnh yêu cầu giám đốc bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế, giám đốc Sở Y tế, y tế ngành.
Nghiêm túc thực hiện và chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh thực hiện rà soát công tác tiếp nhận.
Phân loại người bệnh theo ba nhóm trường hợp bệnh: bệnh nghi ngờ, bệnh có thể và bệnh xác định.
Công tác thu dung cách ly và chăm sóc điều trị tại các cơ sở y tế được phân công theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Cơ sở y tế cần phải kết hợp với chính quyền địa phương và cơ quan công an trên địa bàn để quản lý chặt chẽ người bệnh.
Tuyệt đối không nên để người bệnh ra khỏi khu vực cách ly y tế khi chưa được phép xuất viện.
Và sẽ hoàn toàn chịu trách nhiệm khi để người bệnh ra khỏi khu vực cách ly y tế.
Các đơn vị cũng phải lập hồ sơ bệnh án chăm sóc điều trị toàn diện cho các người bệnh thuộc cả ba nhóm trường hợp bệnh.
Đặc biệt theo dõi sát diễn biến bệnh lý của người bệnh.
Tuyệt đối quản lý chặt chẽ các mẫu bệnh phẩm của người bệnh, không để mất phát tán.
Và cho người không thuộc trách nhiệm tiếp cận với mẫu bệnh phẩm của các nhóm trường hợp bệnh covid mười chín.
Và xử lý mẫu bệnh phẩm theo đúng quy định.
Ngay sau đây xin mời quý vị cùng đến với những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng với tội cướp giật tài sản.
Đối tượng Phan Tuấn Phát sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại phường 14, quận 11, thành phố Hồ Chí Minh.
Đối tượng Nguyễn Công Huy, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại phường Bình Hưng Hòa A, quận Bình Tân, tp Hồ Chí Minh.
Và đối tượng Lê Tuấn Khải, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại phường Cầu Ông Lãnh.
Quận 1, tp Hcm.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.